Xin được kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online.
Thưa quý vị, chỉ vì rủ bạn đi nhậu nhưng bị bạn khiêu khích nên tức giận đấm bạn tử vong.
Bị cáo Nguyễn Đức Thanh, chú tại quận Cẩm Lệ, đã bị Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt 8 năm tù giam về tội giết người.
Theo cáo trạng vào tối ngày 1 tháng 4, Thanh gặp anh Nguyễn Hữu Trung, chú tại địa phương.
Nên rủ nhau vừa uống bia vừa chơi bia cùng với một vài người bạn.
Trong lúc chơi, Trung dẫn điểm và nói nhiều khiến Thanh không vừa ý nên tính tiền ra về.
Lúc này thì Trung đi theo bị cáo Thanh về nhà và liên tục khiêu khích.
Thanh liên tục đấm vào vùng đầu và cổ của Trung khiến Trung ngã xuống đường.
Mặc dù bị cáo đã cố gắng đưa Trung đi cấp cứu nhưng Trung đã tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Sĩ Chấn Phát, chú thành phố Hồ Chí Minh.
Để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua công tác nắm tình hình vào ngày 15 tháng 11 tại khu phố 2 thị trấn Dương Minh Châu.
Công an huyện Dương Minh Châu bắt quả tang đối tượng Sĩ Chấn Phát.
Đang tàng trữ trái phép chất ma túy các loại có khối lượng trên 30 gram.
Khám xét nơi ở của đối tượng Phát tại phường 8 quận 5 tp hcm.
Lực lượng chức năng tiếp tục thu giữ ba bịch ma túy các loại có khối lượng trên 38 gram.
Cùng với hai viên nén tổng khối lượng trên 86 gram.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện, đối tượng Phát khai nhận.
Đã mua số ma túy trên về cất giấu để sử dụng.
Cũng với hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trần Thị Huỳnh Giao, trú tại huyện An Phú, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang khởi tố và bắt tạm giam.
Còn Nguyễn Thanh Phú và Nguyễn Văn Thương cùng chú thành phố Long Xuyên.
Bị khởi tố và bắt tạm giam vì hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong quá trình điều tra xác định, vào đêm ngày 7 tháng 11 sau khi nhậu xong.
Phú cùng với Thương rủ nhau mua ma túy đem đến phòng trọ Uyên Phương của Giao.
Thuộc khóm Đông An 4, phường Mỹ Xuyên để tổ chức sử dụng ma túy cùng với Giao.
Và ba phụ nữ khác thì bị tổ công tác của công an thành phố Long Xuyên.
Phối hợp với công an phường Mỹ Xuyên kiểm tra bắt quả tang.
Thu giữ nhiều dụng cụ liên quan đến việc sử dụng ma túy.
Kiểm tra trong phòng, tổ công tác tiếp tục phát hiện tạm giữ 4 bọc ma túy.
Viên thuốc lắc và trên 50 bình khí bóng cười.
Qua test nhanh, Giao Phú Thương và ba người phụ nữ trong phòng trọ.
Đều dương tính với chất ma túy.
Thưa quý vị, thực hiện công điện của Thủ tướng Chính phủ.
Về tăng cường các giải pháp phòng ngừa, ngăn chặn, xử lý hoạt động tín dụng đen.
Và kế hoạch của Bộ Công an về mở đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Công an Bắc Cạn đã mở đợt cao điểm tấn công, chấn áp và đấu tranh mạnh với tội phạm.
Vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV tại tỉnh Bắc Kạn.
Mới đây, tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự phối hợp cùng công an huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Tiến hành kiểm tra tại cơ sở cầm đồ Đại Lợi thuộc tiểu khu 1 thị trấn Chợ Rã, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Do Vũ Ngọc Dương, chú huyện Ba Bể làm chủ.
Phát hiện Vũ Ngọc Dương đã cho vay cầm cố tài sản và thu tiền lãi của người dân vượt quá quy định của pháp luật.
Với lãi suất lên đến 7.000 đồng trên 1 triệu đồng một ngày.
Trước đó, đơn vị đã đấu tranh làm rõ nhóm đối tượng có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Của hai vợ chồng Trịnh Thị Bé, Mã Đại Thủy và Hoàng Văn Hiếu.
Cùng chú tại thị trấn Bằng Lũng, huyện Trợ Đồn.
Cùng thực hiện việc cho vay lãi nặng bằng cách cầm thẻ uống methadone của hơn 50 người.
Đều là các bệnh nhân đang điều trị methadone với số tiền cho vay từ 200.000 đồng đến 1.500.000 đồng.
Mức lãi suất từ 5.000 đồng đến 15.000 đồng một ngày.
Xác định tội phạm và vi phạm pháp luật.
Liên quan đến hoạt động tín dụng đen, cho vay lãi nặng là nguồn gốc phát sinh nhiều loại tội phạm khác.
Công an tỉnh Bắc Kạn kiên quyết đấu tranh mạnh với tội phạm này.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự tại địa phương.
Bên cạnh đó, phối hợp với Viện Kiểm sát, Tòa án Nhân dân các cấp.
Truy tố đưa ra xét xử công khai các vụ án liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Nhằm răn đe, cảnh tỉnh và phòng ngừa tội phạm chung. Đối với loại hình tín dụng đen thì tại địa bàn ở Ngân Sơn ấy, thì là trong cái giai đoạn từ đầu năm nay thì là địa bàn này thì cũng chưa qua rà soát nắm tình hình thì cũng.

có phần bảo đảm an ninh trật tự tại địa phương
Để có cái hướng để phòng ngừa đấu tranh, đồng thời là đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục pháp luật cũng như là phổ biến pháp luật đối với cái loại hình tội phạm tín dụng đen này.
Để chủ động phòng ngừa đấu tranh với tội phạm tín dụng đen.
Các cấp các ngành tỉnh Bắc Kạn đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp quyết liệt.
Tạo đồng thuận xã hội nhằm ngăn chặn mầm mống tín dụng đen từ cơ sở.
Trong đó biện pháp hữu hiệu là nâng cao đời sống cho nhân dân.
Tạo thuận lợi để người dân tiếp cận các nguồn tín dụng hợp pháp.
Từng bước loại trừ các cơ sở cầm đồ, công ty hỗ trợ tài chính trá hình, biến tướng.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an.
Mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác, chủ động phòng ngừa.
Kịp thời tố giác các đối tượng phạm tội và vi phạm pháp luật.
Liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Bắc.
Cục Phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng.
Chủ trì phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ninh.
Và các lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ hai đối tượng vận chuyển.
Trái phép hơn 540 kg pháo cùng với 240 gói bánh kẹo từ Trung Quốc về Việt Nam.
Vào chiều ngày 24 tháng 11 tại khu vực sông Ca Long, khu vực biên giới tỉnh Quảng Ninh.
Các lực lượng phối hợp đã phát hiện bắt giữ hai đối tượng.
Nình A Cặm, Trần Thị Long đang vận chuyển trái phép hơn 540 kg pháo.
Cùng với 240 gói bánh kẹo từ Trung Quốc về Việt Nam tiêu thụ.
Trong quá trình bắt giữ đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Hiện đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Bắc.
Đang phối hợp với Bộ đội Biên phòng Quảng Ninh.
Hoàn chỉnh thủ tục hồ sơ ban đầu.
Bàn giao cho cơ quan chức năng xử lý theo đúng quy định.
Thưa quý vị, với phương châm không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Thời gian qua, lực lượng công an toàn tỉnh Ninh Bình.
Đã chủ động triển khai đồng bộ các biện pháp công tác.
Huy động tối đa lực lượng phương tiện tuần tra kiểm soát.
Phát hiện xử lý nghiêm các vi phạm về nồng độ cồn.
Qua đó đã góp phần quan trọng bảo đảm tốt.
Trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Kiềm chế và làm giảm tai nạn giao thông trên cả ba tiêu chí.
Trên cơ sở chỉ đạo của Giám đốc Công an tỉnh Ninh Bình.
Lực lượng công an toàn tỉnh, nòng cốt là lực lượng cảnh sát giao thông.
Tăng cường công tác điều tra cơ bản, khảo sát tình hình tuyến địa bàn.
Những khu vực tiềm ẩn và thường có những vi phạm về nồng độ cồn.
Như khu vực quán bar, pub, lounge, karaoke, nhà hàng, quán nhậu.
Để có biện pháp giải quyết phù hợp. Phòng giao thông triển khai lực lượng để kiểm soát.
Người điều khiển phương tiện tham gia giao thông không kể là đối tượng cán bộ công nhân viên chức hay là người lao động, tất cả mọi người đều được kiểm soát. Các cái tổ tuyên truyền, tuyên truyền trực quan, tuyên truyền lưu động, phát tờ rơi để tuyên truyền cái việc chấp hành quy định về uống rượu bia.
Khi điều khiển phương tiện để làm sao mà nâng cao được cái ý thức chấp hành của người tham gia giao thông.
Kiên quyết xử lý cái vi phạm về nồng độ cồn.
Bảo đảm là cái phương châm là không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Chúng tôi thay đổi thời gian, thay đổi về tuyến đường.
Để nâng cao cái hiệu quả công tác tuần tra xử lý.
Một trong những giải pháp quan trọng.
Hàng đầu là lực lượng công an từ tỉnh đến cơ sở.
Nhất là lực lượng cảnh sát giao thông.
Tập trung làm tốt công tác tham mưu cho cấp ủy chính quyền các cấp.
Chỉ đạo huy động các ban ngành đoàn thể, tổ chức chính trị xã hội và toàn dân.
Tham gia công tác bảo đảm an toàn giao thông.
Chú trọng đẩy mạnh công tác tuyên truyền các quy định của pháp luật.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Các quy định của luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Các chế tài xử lý của pháp luật đối với vi phạm về nồng độ cồn.
Để nâng cao ý thức tự giác chấp hành của người dân.
Đồng thời tổ chức ký cam kết đối với các công ty, doanh nghiệp kinh doanh vận tải.
Chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật về bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Phòng chống tác hại của rượu bia.
Không điều khiển phương tiện giao thông sau khi đã uống rượu bia.
Với tinh thần không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Từ đầu năm 2023 đến nay, lực lượng công an toàn tỉnh phát hiện.
Xử lý hơn 6.500 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Tước giấy phép lái xe 3.200 trường hợp, tạm giữ hơn 6.500 phương tiện các loại.
Thông qua việc quyết liệt xử lý vi phạm về nồng độ cồn của lực lượng công an toàn tỉnh.
Đã góp phần tạo sự chuyển biến tích cực, nâng cao ý thức chấp hành pháp luật.
Về giao thông đường bộ của người dân khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Góp phần làm giảm tai nạn giao thông trên cả ba tiêu chí.
So với cùng kỳ năm hai nghìn.
Thưa quý vị, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cũng cho biết.
Từ ngày 30 tháng 8 đến ngày 15 tháng 10, các tổ công tác của Bộ Công an.
Cũng đã triển khai ở 58 địa phương, qua đó phát hiện bàn giao cho công an địa phương.
Trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Trong khoảng thời gian trên, các tổ công tác của Bộ Công an do Cục Cảnh sát Giao thông.
Làm tổ trưởng đã phối hợp với phòng cảnh sát giao thông, công an cấp huyện.
Thuộc các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương tập trung kiểm tra vi phạm về nồng độ cồn.
Phát hiện và bàn giao cho địa phương xử lý 1.129 tài xế xe ô tô, 4.963 tài xế xe máy.
Và 26 tài xế xe máy điện vi phạm.
Qua xác minh, đối với các trường hợp vi phạm nồng độ cồn, ghi nhận 232 trường hợp.
Người vi phạm là cán bộ công chức.
Các trường hợp này ngoài xử lý theo quy định, Cục Cảnh sát Giao thông còn gửi thông báo.
Về cơ quan đơn vị công tác để xử lý nghiêm theo quy định của Đảng, của cơ quan.
Với sự quyết liệt, không có vùng cấm, không có ngoại lệ, tai nạn giao thông có nguyên nhân.
Do người điều khiển phương tiện sử dụng rượu bia đã giảm rõ rệt cả ba tiêu chí.